Thưa quý vị, mới đây tại Hà Nội xuất hiện một số điểm đổi rác lấy quà.
Mô hình này đã nhận được sự hưởng ứng rất nhiệt tình của người dân.
Những hoạt động này giúp nâng cao nhận thức và vận động người dân phân loại rác tại nguồn.
Làm giảm các chi phí phân loại, xử lý vận chuyển rác, góp phần không nhỏ vào bảo vệ môi trường.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, lượng chất thải nhựa và túi ni lông ở Việt Nam hiện ở mức rất cao.
Chiếm từ 8 đến 12% chất thải rắn sinh hoạt.
Điều đáng chú ý, trong tổng số rác thải nhựa ra môi trường, ước tính chỉ có khoảng 6% được tái chế, khoảng 8% đã bị thiêu hủy.
Đã tích lũy trong các bãi trôn lấp, bãi rác hoặc môi trường tự nhiên.
Việc thu gom, xử lý, tái chế khi nhựa đã bị trộn lẫn cùng những loại chất thải khác sẽ rất khó khăn và tốn kém.
Phân loại rác thải tại nguồn, một trong những khâu quan trọng đầu tiên của quy trình xử lý rác, giúp giảm thiểu chi phí từ quá trình thu gom, vận chuyển đến xử lý.
Trong khoảng 10 năm qua, hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã từng thực hiện việc phân loại rác từ các hộ gia đình, nhưng đến nay vẫn chưa thực sự thành công.
Để tái khởi động dự án phân loại rác tại nguồn, Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội Urenco triển khai chương trình đổi rác lấy quà tặng tại 4 quận trung tâm nội thành gồm Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng và Đống Đa.
Đây là hoạt động nằm trong dự án phân loại rác từ nguồn được triển khai từ giữa tháng 8.
Theo đó, người dân có thể mang rác thải tái chế như vỏ lon, chai nhựa, giấy, bìa, ni lông đến các điểm đổi rác lấy quà tặng.
Dự án phân loại rác tại nguồn xuất phát từ cái yêu cầu thực tế là hiện nay chúng ta đã biết là.
Trung bình thành phố Hà Nội thải ra khoảng 7.500 tấn rác thải. Toàn bộ lượng rác này thì chưa được phân loại và được vận chuyển về hai khu liên hiệp xử lý chất thải Lam Sơn và Xuân Sơn và xử lý bằng hình thức chôn lấp.
Cái việc xử lý bằng hình thức chôn lấp này thì nó có những tác động rất là tiêu cực đến môi trường sinh thái tự nhiên.
Do đó thì cái dự án phân loại rác tại nguồn sẽ triển khai trong giai đoạn lần này.
Nó là một nhu cầu tất yếu.
Hoạt động đổi rác tái chế để lấy quà này thì có một thông điệp mà chúng tôi muốn truyền tải đến người dân là rác chưa phân loại thì chỉ là rác.
Nhưng khi rác được phân loại rồi thì rác là tài nguyên.
Nó cũng có giá trị giống như những cái mặt hàng và những sản phẩm mà chúng tôi đang đổi cho người dân tại đây.
Thì qua đây chúng tôi cũng muốn nhắn nhủ rằng là cái việc mà bảo vệ môi trường, hoạt động phân loại rác là một trong những hoạt động tích cực để bảo vệ môi trường.
Với sự hưởng ứng nhiệt tình của người dân trên địa bàn thành phố.
Sau hơn một tháng triển khai, tính đến ngày 12 tháng 9.
Urenco đã thu được hơn 11 tấn rác. Chúng tôi nhận thức rằng là.
đối với các cấp chính quyền chúng tôi rất đồng thuận chúng tôi cũng sẽ quyết tâm thực hiện
bây giờ môi trường của mình không được không khí không được trong lành đốt rác thải

nên cả chung tay cùng cộng đồng để cho mọi người người dân hưởng ứng
phương ứng vận động này rất là tốt
Rác được phân loại tại nguồn không chỉ giảm chi phí cho các khâu thu gom vận chuyển.
Mà việc xử lý cũng dễ dàng hơn.
Sau khi được phân loại, một phần rác có thể tái chế sẽ là nguồn tài nguyên hữu ích.
Đem lại nguồn lợi kinh tế và giải quyết được bài toán về môi trường.
Được biết tới đây, việc phân loại rác tại nguồn sẽ là giải pháp tốt nhất.
Để giải quyết nút thắt trong việc xử lý rác một cách bền vững.
Về lâu dài thì đây cũng là yếu tố bắt buộc để xử lý rác của thành phố.
Vì theo kế hoạch, khu liên hiệp xử lý rác Nam Sơn đang xử lý hơn 5 tấn rác mỗi ngày của toàn thành phố Hà Nội.
Đến năm 2021 sẽ không thể tiếp nhận thêm mà rác thải buộc phải đốt.
đây là một mục tiêu mà quận hoàn kiến chúng tôi cũng xác định là một nhiệm vụ

Theo đại diện công ty môi trường đô thị Hà Nội Urenco, hiện nay đơn vị đang hình thành nhà máy để tái chế rác.
Các hoạt động này đơn vị đang phối hợp với các tổ chức quốc tế bảo vệ môi trường.
và đặc biệt là chính quyền đối với các tổ chức quốc tế
Đoàn thể tại địa phương để đưa vào hoạt động tuyên truyền thường xuyên, liên tục xuống từng hộ dân.
Từ đó giúp người dân hiểu được ý nghĩa của hoạt động để có thể nhân rộng trên toàn địa bàn.
Qua đó góp phần bảo vệ môi trường thủ đô.